Tại Quảng Nam, sáng ngày 14 tháng 11, tại trường tiểu học xã Duy Thành, huyện Duy Xuyên.
Đây là chương trình giáo dục về bảo vệ tài nguyên môi trường dành cho học sinh tiểu học.
Và là một trong những sáng kiến được triển khai thành công tại Nhật Bản từ năm 2000.
Trong năm 2019, chương trình được triển khai tại 4 tỉnh thành phố gồm Lạng Sơn, Quảng Nam, Bến Tre, Đồng Nai.
Với 17 trường, gần 20 học sinh và người dân tại các địa phương này được hưởng thụ.
Điểm mới của chương trình trong các năm tiếp theo là kiến thức về phân loại rác thải.
Sẽ được tích hợp vào chương trình giảng dạy, mở rộng hệ thống học trực tuyến e-learning.
Mở rộng chương trình tới các nhóm đối tượng khác như trẻ em ở các trường quốc tế.